Chúng tôi sẽ tập trung phản ánh những nỗ lực vượt khó để tổ chức cai nghiện cho các học viên ở cơ sở xã hội Nhị Xuân.
Nhưng trước hết, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Trong 3 ngày, kỳ họp đã tập trung đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội năm 2020.
Và phương hướng giải pháp năm hai nghìn hai mươi.
Kỳ họp cũng sẽ xem xét các tờ trình, kiện toàn nhân sự và chất vấn Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Năm 2020, mặc dù vẫn còn một số hạn chế, nhưng trong thời gian qua, Hội đồng Nhân dân thành phố đã phát huy thuận lợi.
Kế thừa tiếp thu những kinh nghiệm khóa trước, không ngừng đổi mới, phát huy trách nhiệm tập thể.
Vai trò của các đại biểu Hội đồng Nhân dân, các ban, các tổ đại biểu.
Từ đó, Hội đồng Nhân dân thành phố đã quyết định những vấn đề quan trọng của địa phương.
Tạo dựng niềm tin trong nhân dân, đáp ứng những vấn đề phát triển của thành phố.
Dù tốc độ tăng trưởng kinh tế của thành phố giảm mạnh, nhưng vẫn tăng trưởng gần 2.
Tổng thu ngân sách ước đạt 86,7% dự toán, thể hiện sự nỗ lực rất lớn của cả hệ thống chính trị.
Theo Cục Thống kê tp hcm, tổng vốn đầu tư nước ngoài vào thành phố trong 11 tháng của năm 2020.
Là 3,81 tỷ usd, đứng thứ hai cả nước sau tỉnh Bạc Liêu.
Mặc dù tổng số vốn đăng ký đầu tư của 11 tháng qua của thành phố Hồ Chí Minh.
Duy trì tỷ lệ cao so với cả nước, chiếm 14,4%, nhưng so với cùng kỳ năm trước, số vốn giảm đến 30,5.
Đặc biệt là nhóm các quốc gia đầu tư lớn với tổng số vốn 3,81 tỷ đô la Mỹ, có 865 dự án đăng ký mới với trên 500 triệu đô la Mỹ.
Trung tâm Phát triển Công nghiệp Hỗ trợ, Sở Công Thương, Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp.
Khu công nghệ cao tp hcm.
Tổ chức diễn đàn, cơ hội kết nối và đầu tư cho doanh nghiệp nhỏ và vừa hậu Covid-19.
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ được trao đổi và kết nối với doanh nghiệp đầu chuỗi cung ứng.
Techtronic Industries TTI để có thể trở thành nhà cung ứng đạt chuẩn cho TTI.
Đồng thời tìm hiểu về những chương trình hỗ trợ dành cho doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận thông tin.
Tăng cường kết nối và tham gia chuỗi cung ứng, giúp doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Phục hồi sau những gián đoạn của chuỗi cung ứng do dịch bệnh COVID-19.
Tp hcm cần kinh phí khoảng 29 tỷ đồng từ các nguồn ngân sách.
Vốn ODA, vốn huy động từ các thành phần kinh tế khác để xử lý chất thải rắn.
Với mục tiêu 80% chất thải được tái chế từ nay đến năm 2025.
Tổng kinh phí thực hiện đề án quy hoạch xử lý chất thải rắn đến năm hai nghìn hai mươi năm.
Tầm nhìn năm 2050 là gần 29.000 tỷ đồng, dùng để chuyển đổi công nghệ.
Xử lý chất thải rắn, đầu tư xây dựng hoàn thiện hạ tầng kỹ thuật.
Các khu xử lý chất thải rắn tập trung ở Tây Bắc, Đà Phước và khu công nghệ môi trường xanh, Long An.
Đầu tư hạ tầng kỹ thuật trạm trung chuyển chất thải rắn công nghiệp.
Phân loại rác tại nguồn, thu gom, vận chuyển, trung chuyển và xử lý chất thải rắn.
Giữ gìn vệ sinh môi trường, sông, kênh rạch từ thành phố đến các quận huyện.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Tp hcm sẽ thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng.
Công trình dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn.
Cụ thể hàng tạm nhập tái xuất, hàng gửi kho ngoại quan, hàng quá cảnh.
Hàng chuyển khẩu có mức phí cao nhất là 4,4 triệu đồng trên một container.
Đối với hàng xuất nhập khẩu mở tờ khai ngoài thành phố Hồ Chí Minh.
Mức phí cao nhất là 1 triệu đồng trên một container.
Đối với hàng mở tờ khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mức phí từ 250.000 đồng đến 500.000 đồng trên một container. Đề án cũng ban hành các.
Mức phí cụ thể đối với hàng lỏng, hàng rời không đóng trong container.
Mục đích chính của đề án này là tạo nguồn thu cho ngân sách thành phố.
Để hỗ trợ đầu tư, nâng cấp hạ tầng giao thông, kết nối cảng biển trên địa bàn.
Thưa quý vị, cơ sở xã hội Nhị Xuân là đơn vị trực thuộc.
Lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Có chức năng tiếp nhận, cắt cơn, giải độc cho người nghiện ma túy.
Không có nơi cư trú ổn định trong thời gian chờ tòa án xử lý theo quy định của pháp luật.
Và tiếp nhận người nghiện ma túy diện tự nguyện, bám sát nhiệm vụ được giao.
Qua hơn 26 năm thành lập và phát triển, cơ sở xã hội Nhị Xuân luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đội ngũ cán bộ, viên chức, người lao động đã không quản ngại mọi gian lao.
Vất vả, ngày đêm chăm lo từng miếng ăn, giấc ngủ và giáo dục, dạy nghề cho các học viên.
Nằm cách trung tâm thành phố 30 km về phía tây nam, thuộc địa bàn ấp 5, xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Cơ sở xã hội Nhị Xuân hiện đang quản lý trên 333 hectare đất.
Trong đó có 28 hectare đã được Ủy ban Nhân dân thành phố cho đầu tư, xây dựng.
Với quy mô tiếp nhận 1.500 người nghiện ma túy không có nơi cư trú.
Và 500 người nghiện ma túy cai nghiện tự nguyện.
Ngày xưa thì đây là vùng đất nhiễm mặn phèn.
Do cái bàn tay con người, những anh em đồng chí đồng đội thanh niên xung phong cải tạo.
Để biến đây thành cái vùng đất xanh sạch đẹp, cơ sở vật chất khang trang.
Để đáp ứng đầy đủ cái nhu cầu cho các em học viên cai nghiện tốt nhất.
Cùng với nhiệm vụ trồng và giữ rừng, bảo vệ quỹ đất cho thành phố.
Trong suốt 26 năm qua, cơ sở xã hội Nhị Xuân còn tổ chức cai nghiện.
Cho hơn 50.000 lượt người lầm lỗi.
Đã sai chân lạc lối vào con đường nghiện hút.
Trong đó nhiều người đã hoàn lương, hiện đã có một mái ấm gia đình hạnh phúc.
Sau khi tốt nghiệp trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Đối với sức trẻ, với lại cái nhiệt huyết của tuổi trẻ thì tôi gia nhập Thanh niên xung phong.
Đến nay công tác được 10 năm rồi, trong quá trình công tác thì công việc cắt cơn giải độc này thì nó cũng vất vả.
Tuy nhiên, đối với cái sức trẻ và sự cống hiến của mình, khi mà thấy những cái em học viên.
Được phục hồi sức khỏe và được từ bỏ ma túy thì đó cũng là niềm vui và niềm động lực để tôi tiếp tục cố gắng và phấn đấu.
Đặc biệt từ đầu năm 2020 đến nay, do công tác phòng chống dịch Covid-19 và chiến dịch truy quét.
Thu gom các đối tượng nghiện hút của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Có những thời điểm cơ sở phải tiếp nhận trên 2.000 học viên.
Trong khi đó, cơ sở được giao 251 biên chế, biên chế quản lý ít, số lượng học viên thường xuyên tăng đột biến.
Do đó, áp lực công việc là rất lớn.
Tình trạng này đã khiến cho cơ sở gặp rất nhiều khó khăn trong khâu cắt cơn, giải độc.
Tôi cũng tập trung lãnh đạo chỉ đạo, huy động toàn bộ cái lực lượng cán bộ nhân viên của mình.
Rồi phối hợp với cơ quan chức năng bên ngoài để đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự, an toàn đơn vị.
Mặc dù là cái số lượng tiếp nhận đông vượt quá quy mô.
Nhưng cái tình hình an ninh trật tự của đơn vị chúng tôi trong cái thời gian qua thì cơ bản đảm bảo.
Với sự đoàn kết.
Nhất trí cao của mỗi cán bộ, viên chức và người lao động.
Họ đã không quản ngày đêm, không nghỉ ngày thứ bảy, chủ nhật để tổ chức cai nghiện ma túy.
Góp phần bảo đảm về an ninh trật tự cho thành phố và nhân dân an tâm sản xuất.
Thời gian thì chúng em không có quản ngại thời gian.
Bất kể ngày đêm, khi các địa phương đưa học viên lên thì chúng em cũng tiếp nhận với phòng y tế.
Để quản lý, tư vấn, tham vấn và tạo được cái môi trường.
Tốt nhất cho học viên an tâm tư tưởng cai nghiện.
Theo chân các thanh niên xung phong, chúng tôi đến thăm khu vực cắt cơn giải độc.
Tại đây có lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận người nghiện do công an các địa phương chuyển đến.
Những học viên đang cắt cơn, chữa bệnh tại đây hầu hết tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng có đời sống tâm lý cũng như các đặc điểm về nhân cách rất phức tạp.
Một lần đi đám với bạn rồi xỉn rồi bạn rủ chơi.
Khi mình đã dùng cái chất này rồi.
Mình muốn tất cả mọi người đừng bao giờ chơi cái chất này.
Nó phá hoại đầu óc của mình, nó làm cho con người mình không được tỉnh táo.
Và cơ thể của mình nó không có được bình thường.
Học viên được đưa vào khu vực cách ly này hầu hết là sử dụng ma túy tổng hợp hay còn gọi là ma túy đá.
Ma túy tổng hợp nếu không được đưa đi cai nghiện sớm sẽ ảnh hưởng đến não, dẫn đến ảo giác, loạn thần.
Công việc tưởng chừng đơn giản này nhưng thật ra đầy khó khăn.
Cái môi trường này nhìn chung là rất độc hại thì mọi người đều cần.
Là hết sức là chăm sóc bệnh nhân phải chu đáo.
Tại vì nếu mà không theo dõi thường thì có thể nó có bệnh nhân thì bệnh sẽ không được xử trí kịp thời.
Để quản lý giáo dục người cai nghiện, cơ sở đã tiến hành theo một quy trình khép kín.
Cụ thể, học viên khi mới tiếp nhận vào sẽ được điều trị cắt cơn, giải độc, khám và chữa bệnh.
Sau khi cắt cơn thành công, học viên sẽ được chuyển tới khu chăm sóc sức khỏe.
Tham gia các hoạt động giáo dục chuyên đề.
Sinh hoạt nhóm, tham gia các hoạt động văn hóa, thể dục thể thao và rèn luyện sức khỏe.
Đặc biệt trong thực hiện các cái nội dung giáo dục thì chúng tôi có áp dụng nhiều các liệu pháp về tâm lý.
Tư vấn tâm lý cá nhân là một trong những nội dung mà chúng tôi đặt lên hàng đầu.
Bởi vì người cai nghiện thì mỗi người có một cái cuộc sống riêng.
Có một cái hoàn cảnh riêng và có một cái tâm lý riêng.
Thì để mình giúp họ hồi phục tốt thì.
Các giáo dục viên, các tư vấn viên phải tiếp cận từng cái cá nhân để mình tìm hiểu về cái hoàn cảnh của họ.
Để mình tư vấn định hướng cho họ làm thế nào để từ bỏ ma túy.
Làm thế nào để hồi phục tốt và tái hòa nhập cộng đồng tốt.
Đồng thời các học viên còn được trang bị đầy đủ các kiến thức cơ bản về dự phòng tái nghiện.
Xây dựng lòng tin, làm chủ cảm xúc, đối phó với cơn thèm nhớ ma túy.
Các buổi giao ban, tọa đàm giá trị sống cũng đã giúp cho các học viên có những thay đổi trong suy nghĩ và nhận thức của mình để vươn lên.
Từ khi em vào đây thì em được các thầy tư vấn về tâm lý, sức khỏe.
Và được các thầy ở đây chăm sóc về giấc sinh hoạt rồi này kia, các thầy được yêu thương, các thầy yêu thương đùm bọc học viên lắm.
Và em cảm thấy đáng tin cậy để mà khi mà con người muốn làm lại cuộc đời thì có thể ở đây.
Tại đây, ngoài lực lượng cán bộ quản lý trực tiếp, toàn tâm toàn ý, sâu sát với học viên.
Đơn vị còn xây dựng một đội ngũ giáo dục viên đồng đẳng.
Là cầu nối giữa cán bộ quản lý và học viên.
Có thể hỗ trợ và chia sẻ với các bạn học viên khác.
Với mục đích giúp nhau cùng tiến bộ.
Thông qua những công việc được các thầy cô cũng như là các bạn tín nhiệm giao cho.
Tôi nhận thấy công việc nó không gì nặng nhọc quá sức của mình.
Và tôi tìm thấy được niềm vui trong công việc.
Khi được giúp đỡ bạn bè, thầy cô.
Ngoài học chuyên đề, trong thời gian cai nghiện.
Học viên còn được tham gia học văn hóa và học nghề.
Các lớp học nghề cũng đa dạng để học viên lựa chọn.
Như tin học, may mặc, cắt tóc, điện gia dụng, sửa xe gắn máy.
Qua cái việc các em cai nghiện ở đây thì qua việc nắm bắt thông tin.
Có rất là nhiều em đã thành công, trở về cũng có nghề nghiệp ổn định.
Có cuộc sống tốt hơn. Thì đây cũng là cái niềm động viên rất là lớn.
Cho những người làm công tác cai nghiện tự nguyện như chúng tôi.
Cùng với học nghề, ở mỗi đội đều có phòng sinh hoạt chung, thư viện.
Phòng karaoke, sân bóng đá, bóng bàn, bóng chuyền để cho học viên được vui chơi.
Định kỳ hàng tháng, ban giám đốc cơ sở tổ chức tiếp xúc, đối thoại với học viên.
Nhằm nắm bắt tâm tư nguyện vọng của học viên để kịp thời giải quyết.
Không để gây bức xúc trong học viên.
Em cảm thấy sau khi cai nghiện ở đây thì được các thầy chăm lo và hướng dẫn tận tình.
Dạy nhờ qua các buổi học chuyên đề, các lớp yoga, tập thể hình.
Để rèn luyện sức khỏe của mình, để sau này có hành trang tốt để mà tái hòa nhập cộng đồng.
Với những thành tích và những chiến công thầm lặng.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ tiếp nhận, cắt cơn, giải độc, quản lý, giáo dục.
Đối tượng nghiện ma túy, cơ sở xã hội Nhị Xuân đã được nhà nước tặng thưởng.
Huân chương lao động hạng nhì, hạng ba và nhiều bằng khen.
Cờ thi đua xuất sắc của nhà nước, chính phủ và của Ủy ban Nhân dân thành phố trao tặng.
Thời gian tới là chúng tôi tiếp tục sẽ tập trung nâng cao cái chất lượng.
Trong công tác tổ chức tiếp nhận các cơn giải độc cho các đối tượng không có nơi cư trú.
Để làm sao mình coi như mình hỗ trợ tốt nhất cho họ sớm phục hồi.
Sớm khỏe mạnh để coi như tham gia thực hiện cái quy trình cai nghiện.
Và sớm có cái điều kiện trở về với gia đình, với cộng đồng, với xã hội.
Với phương châm xem đơn vị như nhà, xem người nghiện như người thân.
Cơ sở xã hội Nhị Xuân đang tiếp tục phấn đấu để nâng cao trình độ.
Chuyên môn, nghiệp vụ, sẵn sàng tiếp nhận người nghiện ma túy.
Theo sự phân công của Ủy ban Nhân dân thành phố, chất lượng và hiệu quả.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng hơn 50.000 người nghiện hút ma túy.
Trong đó 13.000 người đã được đưa đi trại cai nghiện và 23.000 người đã có hồ sơ quản lý.
Cùng với tổ chức cai nghiện bắt buộc, thành phố còn triển khai công tác cai nghiện ma túy tự nguyện.
Cai nghiện ma túy đa chức năng.
Với nhiệm vụ được giao, cơ sở xã hội Nhị Xuân đã tổ chức tiếp nhận.
Điều trị cho người nghiện ma túy tự nguyện do cơ quan, tổ chức, gia đình người nghiện giới thiệu.
Mô hình này đã mang lại hiệu quả khá cao cho người nghiện ma túy hiện nay.
Đây là khu vực y tế thuộc cơ sở xã hội Nhị Xuân, gồm có đầy đủ các phòng chức năng.
Với 23 bác sĩ và điều dưỡng.
Hàng ngày tại khu điều trị các cơn, bác sĩ điều dưỡng tất bật với công việc.
Người nghiện đến đây đủ mọi lứa tuổi, già có, trẻ có, họ đến từ mọi miền của đất nước.
Chăm sóc sức khỏe cho các đối tượng này thì đa số là gặp rất là nhiều.
Cái khó khăn, đặc biệt là các đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp.
Gây rối loạn về hành vi, nhân cách, cảm xúc, đặc biệt là những đối tượng gọi là ngáo đá.
Rối loạn tâm thần thì có những không chấp hành, không chấp hành nội quy rồi kích động quậy phá.
Gây rất là nhiều khó khăn cho đội ngũ quản lý cũng như là đội ngũ y bác sĩ.
Trong quá trình cắt cơn giải độc, chăm sóc sức khỏe cho các đối tượng này.
Để cụ thể hóa quyết định số 4114 của Ủy ban nhân.
Thành phố về thực hiện điều trị đa chức năng. Cơ sở hiện đang cai nghiện.
Cho 500 học viên thuộc diện cai nghiện ma túy tự nguyện.
Trong đó có nhiều người nghiện ma túy nhưng tái nghiện nhiều lần, người nhiễm HIV.
Hàng năm, cơ sở xã hội Nhị Xuân tiếp nhận khoảng 1.500 đến 1.700 cái lượt học viên cai nghiện tự nguyện.
Để thực hiện tốt công tác điều trị, giúp học viên cai nghiện từ bỏ ma túy, cắt cơn, giải độc.
Bên cạnh đó thì đơn vị có tổ chức nhiều hoạt động giáo dục, tư vấn tâm lý cho học viên cai nghiện tại đơn vị.
Bên cạnh đó thì đơn vị có tổ chức cho các em, các bạn học viên là được học nghề, học các cái nghề để mình sau khi mà tái hòa nhập cộng đồng đó, mình có cơ hội để mình có việc làm.
Nơi đây người nghiện ma túy được chia sẻ, được trao yêu thương, được quan tâm chăm sóc để họ định hình lại nhân cách.
Biết cách quan tâm, chia sẻ với mọi người xung quanh, biết quý trọng giá trị của sức lao động, biết thông cảm với nỗi đau người khác.
Dạ, trong thời gian tới em có nguyện vọng là lúc mà em hết hợp đồng rồi em trở về với gia đình em thì em sẽ cố gắng mà kiếm được một việc làm nào đó ổn định.
Để mình không có quá nhiều cái thời gian rảnh rỗi để mình lại suy nghĩ lại tới những thứ tiêu cực trước đây mà cố gắng sống cuộc sống tích cực hơn.
Cái niềm vui của các thầy cô ở đây để cho là cái nghị lực động viên tinh thần khích lệ để tiếp tục công tác lâu dài hơn trong môi trường thanh niên xung phong này.
Tuy công việc vất vả, cực khổ, căng thẳng, nhưng bù lại y bác sĩ ở đây.
Cũng nhận được những niềm vui, hạnh phúc khi những người nghiện ma túy được hồi phục.
Nhìn những nụ cười rạng rỡ, những ánh mắt triều mến của họ sau những ngày cắt cơn, giải độc đã tiếp thêm nghị lực để mỗi cán bộ, viên chức tiếp tục cống hiến.
Mặc dù vậy nhưng mà chúng tôi vì cái tinh thần trách nhiệm, vì công việc mà thành phố giao nên là chúng tôi vẫn tích cực, không ngại khó để chăm sóc cho đối tượng này, hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ mà thành phố giao cho chúng tôi.
Chúng tôi cũng rất vui là trong quá trình tổ chức quản lý là cũng có rất nhiều em từ bỏ được ma túy, hòa nhập cộng đồng tốt và cũng đã lập gia đình, cũng đã có việc làm ổn định.
Thậm chí có những cái trường hợp là các em lập gia đình sinh sống tại cụm công nghiệp Nhị Xuân cũng như ở một số địa phương, cũng lâu lâu coi như các em cũng liên hệ với đơn vị và báo cáo cái quá trình.
Coi như là mình tái hòa nhập cộng đồng coi như vững bền vững, và đấy cũng là coi như cái niềm động viên và niềm vui của chúng tôi khi chúng tôi thực hiện coi như cái công tác này.
Hiện nay cùng với công tác tuyên truyền, vận động người nghiện và những gia đình có người nghiện ma túy tự giác khai báo.